Trong số các dịch vụ giao hàng vẫn đang hoạt động tại Thượng Hải nhưng đã bị quá tải có Meituan và Freshippo, Ele.me của tập đoàn Alibaba. Giới chức Thượng Hải cho biết thành phố có đủ nguồn dự trữ các mặt hàng thiết yếu như gạo và thịt.
Nhưng hoạt động phân phối hàng hóa khó khăn do ảnh hưởng của các biện pháp hạn chế.
Thành phố sẽ cố gắng mở cửa trở lại một số chợ đầu mối và cửa hàng thực phẩm.
Đồng thời tăng số lượng nhân viên giao hàng ở những khu vực bị phong tỏa.
Nhà chức trách thành phố Thượng Hải bác bỏ thông tin cho rằng.
Chính quyền thành phố có kế hoạch đình chỉ mọi hoạt động giao hàng.
Trong bối cảnh quan ngại dịch bệnh lây lan trong lực lượng giao hàng.
Nhà chức trách yêu cầu nhân viên giao hàng thực hiện xét nghiệm PCR và xét nghiệm nhanh mỗi ngày.
Và chỉ được giao hàng khi có kết quả âm tính.
Thành phố Thượng Hải đã áp đặt lệnh phong tỏa khu vực phía đông sông Hoàng Phố.
Từ ngày 28 tháng 3 vừa qua, trong khi hầu hết những khu vực còn lại phong tỏa từ ngày 1 tháng 4.
Ban đầu, các biện pháp hạn chế dự kiến chỉ áp dụng tối đa 5 ngày.
Tuy nhiên, bất chấp các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh nghiêm ngặt.
Số ca nhiễm mới ở Thượng Hải vẫn tiếp tục tăng.